Dự án dinh dưỡng nông nghiệp cải thiện suy dinh dưỡng dai dẳng của trẻ em dưới 5 tuổi.
Tại khu vực miền núi tỉnh Phú Yên đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Đây là dự án sử dụng hướng tiếp cận đa ngành, huy động được sự tham gia của cộng đồng.
Nhà trường và phụ huynh để giải quyết vấn đề suy dinh dưỡng trẻ em tại 5 điểm trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các xã vùng cao huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Mô hình bữa ăn dinh dưỡng tại các điểm trường vùng đồng bào dân tộc thiểu số chưa có bán chú.
Của huyện miền núi Đồng Xuân được triển khai từ năm 2000.
Được Tổ chức Hợp tác Y tế Hà Lan Việt Nam cùng chính quyền địa phương thực hiện.
Các trường mầm non hợp tác với phụ huynh và nhà hảo tâm tự nấu bữa ăn dinh dưỡng cung cấp cho trẻ.
Tại trường học, được ngành y tế bảo đảm về vệ sinh an toàn thực phẩm và kiến thức dinh dưỡng.
Mỗi suất ăn trị giá 12 đồng, duy trì từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần.
Góp phần giảm tỷ lệ trẻ suy dinh dưỡng trong nhà trường.
Tôi nói ví dụ như là năm học 19-20 vừa rồi á, thì đầu năm là tỷ lệ suy dinh dưỡng nó trên.
40%, nhưng mà đến cuối năm thì chỉ còn trên 25% thôi.
Thì cái điều này đã thấy được là cái dự án rất là tốt.
Các cháu ăn ngon, ngủ tốt tại trường.
Các bà mẹ phụ huynh cũng yên tâm.
Các em được nhiều dinh dưỡng và được lên cân hơn.
Đến nay, mô hình bữa ăn học đường đã được.
Nhân rộng tại nhiều điểm trường miền núi chưa có bán trú của huyện Đồng Xuân.
Với hơn 420 trẻ mẫu giáo.
Tuy nhiên, mô hình rất có thể phải dừng lại khi dự án dinh dưỡng nông nghiệp.
Kết thúc vào cuối năm 2020.
Dự án này rất có hiệu quả đối với các vùng là đồng bào dân tộc thiểu số.
Tại vì họ là phụ thuộc theo cái điều kiện kinh tế rất là khó khăn, thấp.
Cho nên là mong rằng cái tổ chức này kéo dài thêm khoảng từ 21 đến 25.
Không những cho địa bàn Phú Mỡ mà cho những xã khác.
Dự án dinh dưỡng nông nghiệp, trong đó có mô hình bữa ăn học đường.
Đang mang lại hiệu quả rất lớn, góp phần cải thiện dinh dưỡng cho trẻ em vùng khó khăn.
Bởi đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc con em mình được hỗ trợ bữa ăn ngon không chỉ làm phụ huynh yên tâm.
Mà còn giải quyết được vấn đề trẻ bỏ học, nhất là vào mùa mưa bão.
Nên rất cần có sự chung tay của cộng đồng xã hội để mô hình được duy trì.